Liên quan đến vụ việc 5 cơ sở y tế tại tỉnh Bình Dương không tiếp nhận cấp cứu dẫn đến một người dân tử vong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và Bộ Y tế.
Chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ vụ việc.
Và trong trường hợp có hành vi vi phạm trong việc tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân.
Thì phải xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật và công khai kết quả trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Khẩn trương ra soát, chấn chỉnh ngay công tác tiếp nhận, cấp cứu đối với bệnh nhân.
Các trường hợp cấp cứu phải được tiếp nhận và xử lý kịp thời theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời có các giải pháp cụ thể để không người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc.
Và phải đáp ứng các nhu cầu chăm sóc y tế, khám chữa bệnh của người dân.